Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp của Thường trực Chính phủ về bảo đảm cung ứng điện trong mùa cao điểm nắng nóng sắp tới cũng như cả năm 2024.
Theo Bộ Công Thương, thời điểm hiện tại sản xuất kinh doanh đang trên đà phục hồi, do đó kéo theo là nhu cầu tiêu thụ điện tăng cao, chưa kể đang chuẩn bị bước vào cao điểm nắng nóng.
Theo dự báo, năm 2024 vẫn còn tiềm ẩn nguy cơ thiếu điện, nhu cầu tiêu thụ điện trong thời gian mùa khô từ tháng 5 đến tháng 7 được dự báo tăng trưởng rất cao, lên đến 13%, cao hơn nhiều so với kế hoạch khoảng 9,6%.
Riêng miền Bắc dự kiến tăng kỷ lục 17% so với cùng kỳ năm 2023, do đó tình hình dự báo còn khó khăn hơn.
Thời gian qua, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã quyết liệt chỉ đạo, yêu cầu các bộ, ngành, các cơ quan liên quan, các địa phương thực hiện các nhiệm vụ.
Giải pháp cụ thể nhằm bảo đảm cung ứng đủ điện.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã trực tiếp kiểm tra, đôn đốc triển khai nhiều công trình, dự án nguồn điện, lưới điện.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, việc quan tâm, chỉ đạo thôi là chưa đủ mà phải tăng cường ra soát, kiểm tra, đôn đốc, không để tình trạng nước đến chân mới nhảy.
Năm 2023, thực tế chúng ta có chuẩn bị nhưng không đôn đốc, đi sâu, đi sát kiểm tra.
Lúc cần điện thì nhiều nhà máy lại bảo dưỡng, khâu điều hành không tốt, lúc thời tiết đang thuận lợi.
Thì lại sử dụng gần hết nguồn nước cho thủy điện.
Thực chất tổng nguồn thì không thiếu, nhưng thiếu điện do khâu điều hành, việc tính toán không khoa học, quan liêu.
Vì vậy, kinh nghiệm năm nay là tập trung công tác điều hành, cùng với đó là củng cố năng lực truyền tải điện.
Vì nhu cầu điện ngày càng cao, mục tiêu đặt ra là không được để thiếu điện, nhất là vì lý do chủ quan là điều hành.
Thủ tướng yêu cầu phải rút kinh nghiệm bài học năm ngoái để bảo đảm cung ứng đủ điện, không để người dân và doanh nghiệp phải lo lắng về điện.
Yêu cầu các đơn vị phải ra soát lại các số liệu cẩn thận, phải có các phương án ứng phó, nhất là chuẩn bị phương án chủ động trong tình huống xấu nhất có thể xảy ra.
Thủ tướng nhấn mạnh, nguyên tắc cao nhất là phải phát huy tinh thần trách nhiệm, không được để thiếu điện cho sản xuất kinh doanh và sinh hoạt của người dân.
Để kịp thời đáp ứng nhu cầu điện trong thời gian tới, bảo đảm không để thiếu điện trong bất cứ trường hợp nào.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Công Thương khẩn trương hoàn thiện, trình cấp có thẩm quyền ban hành cơ chế chính sách mua bán điện trước ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Cơ chế chính sách mua bán điện trực tiếp giữa đơn vị phát điện và khách hàng sử dụng điện lớn.
Cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời áp mái lắp đặt tại nhà dân, cơ quan, công sở, khu công nghiệp tự sản, tự tiêu.
Cơ chế chính sách phát triển điện khí, điện gió ngoài khơi, ven bờ.
Về tiến độ các dự án nguồn điện trong quy hoạch và kế hoạch điện 8, tập trung chỉ đạo việc lựa chọn nhà đầu tư, triển khai nhanh các dự án nguồn điện trong quy hoạch, kế hoạch điện 8.
Về tiến độ các dự án truyền tải điện, Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương khẩn trương phối hợp chặt chẽ với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Chỉ đạo EVN đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án đường dây 500 kV mạch 3 từ Quảng Trạch đến Phố Nối để đưa vào sử dụng trước ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Các dự án truyền tải điện từ Lào để kịp thời bảo đảm cung ứng điện cho miền Bắc.
Cùng với đó là chỉ đạo thực hiện đồng bộ các giải pháp tiết kiệm điện và hướng dẫn, khuyến khích, sáng tạo trong thực hiện công tác tiết kiệm điện đạt hiệu quả cao nhất.
Tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính giao Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp chỉ đạo, giám sát EVN, TKV, PVN tăng cường phối hợp hiệu quả.
Tổ chức thực hiện tốt các hợp đồng mua bán điện, cung cấp than, cung cấp khí, chống tiêu cực, lãng phí, đùn đẩy trách nhiệm, chịu trách nhiệm về công tác lãnh đạo, chỉ đạo việc vận hành ổn định, an toàn, tin cậy và khắc phục nhanh các sự cố đối với các nguồn điện của EVN, PVN và TKV.
Đối với các địa phương, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu khẩn trương triển khai hiệu quả kế hoạch thực hiện quy hoạch điện 8, khẩn trương lựa chọn các nhà đầu tư để triển khai nhanh các dự án nguồn điện, lưới điện có trong quy hoạch, kế hoạch trên địa bàn, triển khai sớm các dự án có quy mô công suất lớn tại khu vực miền Bắc.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng của địa phương phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ EVN, PVN, TKV và chủ đầu tư các dự án điện trong triển khai đầu tư xây dựng các công trình, dự án điện, các thủ tục liên quan đến đất rừng, đất lúa theo thẩm quyền và các giải pháp tiết kiệm điện hiệu quả.
thưa quý vị tổng cục thống kê cho biết cuộc điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ hành hai mươi bốn đã hoàn thành được
tổng cục thống kê cho biết cuộc điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ hành hai mươi bốn đã hoàn thành được bảy mươi ba khối lượng công việc
Nhiều địa phương đang chuẩn bị về đích sớm, dự kiến trước khoảng một tuần so với mục tiêu ban đầu.
Điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ năm 2024 có quy mô lớn nhằm cung cấp số liệu về quy mô dân số đến cấp huyện 5 năm sau tổng điều tra tiến hành trên 11 triệu hộ tại 40.000 địa bàn mẫu.
Dữ liệu từ cuộc điều tra là cơ sở để đánh giá và hoạch định chính sách phát triển.
Đặc biệt, dữ liệu này có ý nghĩa quan trọng trong việc đánh giá tiến độ thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững nhằm bảo đảm không để ai bị bỏ lại phía sau.
Ngoài ra, do quy mô mẫu đủ lớn nên kết quả cuộc điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ 2024 sẽ được sử dụng để tiến hành các phân tích chuyên sâu về sự chuyển dịch nhân khẩu học ở Việt Nam.
Xu hướng già hóa dân số, vấn đề lựa chọn giới tính khi sinh, tình trạng sử dụng nhà ở và điều kiện sống của người dân.
Tính đến thời điểm hiện tại, số hộ điều tra đã đạt hơn 73% trên toàn quốc.
Nhiều địa phương đang chuẩn bị về đích sớm, dự kiến trước khoảng một tuần so với mục tiêu ban đầu.
Trong bối cảnh nhiều bệnh viện trên cả nước vẫn còn thiếu thuốc vật tư y tế cho công tác chữa bệnh, không ít bệnh viện đã chủ động trong công tác đấu thầu thuốc vật tư y tế.
Nhờ đó cơ bản bảo đảm nguồn cung thuốc, vật tư y tế phục vụ công tác khám và chữa bệnh.
Có nhiều bệnh lý nền nên bà Thùa phải thường xuyên xét nghiệm 6 tháng một lần.
Mặc dù vậy, bà chưa từng phải chờ đợi hay phải quay về.
Vì bệnh viện thiếu vật tư khi đi khám tại bệnh viện Hữu Nghị. 6 tháng là bà xét nghiệm lần mới xét nghiệm được 2 tháng đấy này, tổng thể đấy, làm được hết các xét nghiệm chứ không phải về đâu. Đi các khoa lên A10 tất cả các nơi đều.
Cũng như bà Thùa, ông Duệ bị viêm đường tiết niệu, huyết áp cao, phải sử dụng nhiều loại thuốc.
Thế nhưng 100% thuốc bác sĩ kê đơn ông đều được cấp đủ.
Mà bác sĩ kê thì là được hết, không thấy thiếu cái gì cả.
Tại khoa khám của Bệnh viện Hữu Nghị, mỗi ngày ghi nhận 1.000 bệnh nhân đến khám.
Hầu hết là người cao tuổi với đa dạng mặt bệnh.
Một người bệnh có thể có nhiều bệnh lý nền, cần thường xuyên phải đi khám và xét nghiệm tổng thể.
Để hạn chế việc thiếu vật tư y tế, bệnh viện đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp ngay từ cuối các năm trước.
Mỗi tuần đều căn cứ vào thực tế khám bệnh để nắm bắt kịp thời tình hình vật tư tại các khoa phòng để kịp thời bổ sung. Thường xuyên có những cái kế hoạch nó rất là xa, các cái kế hoạch đấy thì được thực hiện, được các cái phòng ban chức năng phối hợp thực hiện rất là nhịp nhàng. Chính vì vậy mà việc cung ứng thuốc cho để điều trị ngoại trú nói riêng.
Các cái trang thiết bị và thuốc để điều trị nội trú nói chung ở bệnh viện Hữu Nghị là hoàn toàn được đáp ứng. Tôi luôn rà soát xem có những hợp đồng nào có vấn đề gì, có trục trặc gì về cái khâu sản xuất kinh doanh cũng như là cái chuỗi cung ứng.
Để mua sắm bổ sung hoặc là mua ngoài thầu hoặc thậm chí là xin tài trợ.
Đối với các danh mục đấu thầu tập trung cấp quốc gia, trong thời gian qua Bộ Y tế đã nỗ lực để giải quyết.
Tuy nhiên vẫn có những yếu tố khách quan khiến cho việc thiếu trang thiết bị y tế còn tồn tại.
Việc các bệnh viện chủ động từ sớm từ xa sẽ giúp bảo đảm công tác điều trị cho bệnh nhân không bị gián đoạn.
Thưa quý vị, ngày 19 tháng 4 tại tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow Incentra ở thủ đô Moscow.
Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã tổ chức hội thảo triển vọng hợp tác kinh tế số Việt Nam Liên bang Nga.
Dưới hình thức trực tiếp và trực tuyến.
Tham dự hội thảo có hơn 100 đại biểu là đại diện nhiều bộ ngành, viện nghiên cứu, hiệp hội doanh nghiệp hai nước.
Hội thảo tập trung trao đổi thảo luận về tình hình và triển vọng.
phát triển của các bệnh viện chủ động của bộ y tế
Ở mỗi nước, cũng như các cơ hội và giải pháp thúc đẩy hơn nữa hợp tác giữa Việt Nam và Nga.
Trong lĩnh vực đầy tiềm năng này.
Các đại biểu đánh giá Việt Nam và Liên bang Nga đều hết sức chú trọng phát triển kinh tế số.
Đặt mục tiêu đưa kinh tế số trở thành một trong những động lực tăng trưởng chính thời gian tới.
Điều này mở ra những cơ hội hết sức to lớn cho hợp tác giữa hai nước nói chung, doanh nghiệp hai nước nói riêng.
Hiện đã có một số dự án hợp tác kinh tế số đang được triển khai giữa hai nước.
Như trong các lĩnh vực an ninh mạng, thành phố thông minh, số hóa ngân hàng, kinh doanh kỹ thuật số giải pháp. Tôi cho rằng là cái buổi hội thảo ngày hôm nay rất có nhiều cái thông tin mới hữu ích đối với chúng ta, nhất là về kinh tế số của Việt Nam như Liên bang Nga hiện nay là phát triển rất là.
Liên bang Nga sẽ không thay thế đồng rúp thông thường bằng đồng rúp số hóa.
Mà trái lại các hình thức này sẽ được bổ sung cho nhau.
Hiện nay chúng ta thấy sự đa.
Dạng của đồng tiền kỹ thuật số cho phép thanh toán tiện lợi, nhanh chóng và không mất nhiều thời gian.
Bên cạnh những dự án nêu trên, các đại biểu cũng đưa ra nhiều lĩnh vực triển vọng khác đối với hợp tác kinh tế số.
Như tài chính, y tế, nông nghiệp, vận tải, năng lượng, môi trường và sản xuất.
Trên cơ sở đánh giá tình hình và tiềm năng hợp tác, các đại biểu đã đề xuất nhiều kiến nghị và giải pháp.
Nhằm mở rộng hơn nữa hợp tác trong lĩnh vực kinh tế số.
Từ góc độ các nhà quản lý, nhà nghiên cứu cho đến doanh nghiệp.
Như tăng cường xúc tiến thương mại các sản phẩm công nghệ thông tin của hai nước.
Đẩy mạnh hợp tác nghiên cứu phát triển các nền tảng và sản phẩm số.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, giá trung cư của Hà Nội liên tục tăng mạnh.
Khiến cho nhiều chuyên gia e ngại nguy cơ bong bóng bất động sản sẽ xảy ra.
Căn hộ trung cư tại Hà Nội liên tục lập mặt bằng giá mới trong nhiều năm gần đây.
Tính đến quý 1 năm 2024, giá trung bình đạt 59 triệu đồng một mét vuông, tăng 21 quý liên tiếp.
Dẫn chứng việc nhiều dự án tại Hà Nội ghi nhận đà tăng mạnh.
Có dự án tăng hơn 30% với giá lên đến hơn 100 triệu đồng một mét vuông.
Một số chuyên gia cho rằng đây là vấn đề cần phải cảnh báo.
Nếu không thì phân khúc trung cư sớm muộn cũng không thể kiểm soát.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh, bong bóng trung cư sẽ hình thành khi giá tăng quá mức so với giá trị thực của nó.
Hiện tượng này bắt nguồn từ sự gia tăng đột biến về nhu cầu mua nhà đất.
Trong khi nguồn cung còn hạn chế.
Khi nhận thấy cơ hội, các nhà đầu tư ồ ạt đổ tiền vào thị trường nhằm kiếm lời.
Thúc đẩy nhu cầu càng tăng cao, bong bóng chỉ dừng lại khi bị vỡ.
Đó chính là lúc nhu cầu suy giảm hoặc chững lại và khiến giá của loại tài sản này lao dốc thê thảm.
Thị trường nhanh chóng sụp đổ.
Mới đây, Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra.
Rà soát hoạt động giao dịch kinh doanh bất động sản.
Đặc biệt các trung cư có dấu hiệu tăng giá bất thường.
Qua đó có biện pháp chấn chỉnh xử lý các hành vi thổi giá, làm giá.
Đầu cơ các hành vi vi phạm pháp luật kinh doanh bất động sản nếu có.
Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tập trung chỉ đạo có hiệu quả nội dung nêu trên.
Và có báo cáo gửi về Bộ Xây dựng trước ngày 20 tháng 4.
Cũng theo Bộ Xây dựng, thị trường bất động sản đã có dấu hiệu chuyển biến khởi sắc.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, báo chí phản ánh tại một số khu vực dự án.
Khu trung cư có căn hộ, nhà ở với mức giá cao bất thường, có hiện tượng thổi giá làm giá đầu cơ.
Từ đầu tháng 4 đến nay, một số trung tâm đăng kiểm tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt đầu xuất hiện tình trạng ùn tắc nhẹ.
Điều này cho thấy các cảnh báo về nguy cơ ùn tắc đăng kiểm của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Hồi đầu năm đã bắt đầu xuất hiện trở lại.
Từ hôm qua, các trạm đăng kiểm ô tô tại nội thành Hà Nội bắt đầu đông.
Mặc dù mức độ ùn ứ chưa quá nghiêm trọng như năm ngoái.
Tuy nhiên đã bắt đầu xuất hiện cảnh lái xe xếp hàng dài trước cổng trạm.
Và tình trạng này được dự báo có thể kéo dài trong 3 tháng tới.
Lãnh đạo một số trạm đăng kiểm tại Hà Nội cho biết.
Tình trạng đông đúc bắt đầu xuất hiện từ đầu tháng 4.
Nhu cầu đăng kiểm sẽ tăng cao trong các tháng 4.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, những ngày gần đây đã bắt đầu xuất hiện tình trạng ô tô xếp hàng dài chờ đăng kiểm.
Tại một trung tâm đăng kiểm ở quận Tân Bình, người dân cho biết đã đăng ký online cách đây một tháng, xe không bị phạt nhưng vẫn.
Xếp hàng từ 5 giờ sáng, số xe đổ về đăng kiểm rất nhiều và ngày càng ùn tắc.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã đề nghị các trung tâm đăng kiểm.
Chủ động phòng ngừa chống ủn tắc thời gian tới.
Cục Đăng kiểm Việt Nam nhận định dịp tháng 4 tháng 5 này.
Nhu cầu đăng kiểm của người dân bắt đầu tăng cao trở lại.
Cục Đăng kiểm Việt Nam khuyến cáo người dân có nhu cầu.
Cần đưa xe đi đăng kiểm trước ngày đến hạn kiểm định.
Để trường hợp có hạng mục không đạt có thể đưa xe đi sửa chữa bảo dưỡng.
Và quay lại kiểm định kịp thời trong ngày.
Không để xe quá hạn đăng kiểm lưu thông trên đường có thể bị phạt.
Bên cạnh đó, chủ xe lái xe không nên tập trung đi đăng kiểm vào ngày đầu tuần.
Do nhu cầu đăng kiểm những ngày này thường cao hơn, tránh phải chờ đợi lâu.
Sáng nay 20 tháng 4, giá vàng nhẫn tăng mạnh theo đà tăng của giá thế giới.
Lên trên mốc 77 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, giá vàng miếng SJC quay đầu giảm.
Sau khi có thông tin đấu thầu vàng vào thứ Hai tuần tới.
Mặc dù vậy, sau khi Ngân hàng Nhà nước thông báo sẽ đấu thầu vàng miếng.
Vào thứ hai tuần tới, sức mua bán trên thị trường rất yếu.
Cục Quản lý thị trường Tp Hcm vừa phối hợp với lực lượng công an.
Kiểm tra nhiều cửa hàng kinh doanh vàng, phát hiện có dấu hiệu vi phạm về nguồn gốc xuất xứ.
Đại diện Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm cho biết.
Tới nay, các đội quản lý thị trường đã kiểm tra và tạm giữ số lượng hàng hóa.
Có dấu hiệu vi phạm trị giá tới 499,6 triệu đồng.
Hôm nay tỷ giá trung tâm được Ngân hàng Nhà nước niêm yết tiếp tục tăng.
neo ở mức 24.260 đồng một đô la Mỹ.
Chỉ tính từ đầu tháng 4 đến nay, tỷ giá đã tăng 256 đồng, tương ứng hơn 1%.
Các điểm thu đổi ngoại tệ trên thị trường tự do.
Mua bán đô la Mỹ phổ biến quanh mức 25.680 đến 25.760 đồng một đô la Mỹ.
Đây là vùng giá bán ra cao nhất của đồng đô la Mỹ trên thị trường tự do.
Tính từ đầu năm đến nay, giá đô la Mỹ tự do đã tăng khoảng 1.060 đồng.
Ở cả chiều mua và bán.
Trên thị trường chính thức, giá đô la Mỹ tiếp tục tăng mạnh.
Và thiết lập đỉnh cao lịch sử mới.
Tại Việt Nam, khoa học công nghệ đang có tác động mạnh mẽ đến mọi mặt của đời sống.
Thực tế cho thấy nhiều nghiên cứu khoa học được ứng dụng vào cuộc sống.
Đã đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó vẫn còn nhiều nghiên cứu không thể ứng dụng.
Do nhiều nguyên nhân chủ quan và khách quan khác nhau.
Vừa qua, Bộ Khoa học và Công nghệ đã công bố quy định.
Về chỉ số năng lực đổi mới sáng tạo của địa phương PII.
Trong đó Hà Nội là địa phương đứng đầu về chỉ số này.
Thể hiện qua quy mô, tiềm lực, thu hút đầu tư.
và kết quả hoạt động khoa học và công nghệ của thành phố Hà Nội.
Để đạt được kết quả này, một trong những giải pháp được thành phố đưa vào áp dụng.
Chính là nâng cao chất lượng thực hiện nhiệm vụ khoa học và công nghệ.
Năm 2021 đến nay thì chúng tôi đang triển khai khoảng độ gần 300 cái nhiệm vụ khoa học công nghệ.
Thuộc chi.
Chương trình đấy và một chương trình phát triển tài sản trí tuệ.
Đã nghiệm thu được khoảng 100 nhiệm vụ.
Và năm nay thì chúng tôi tiếp tục tuyển chọn thêm 70 nhiệm vụ khoa học công nghệ mới.
Các nhiệm vụ này thì sau khi được hoàn thành thì đều được ứng dụng ở các mức độ khác nhau.
Để có được những kết quả trên, Hà Nội đã ban hành quy chế quản lý nhiệm vụ khoa học công nghệ.
Và thực hiện tuyển chọn tổ chức, cá nhân chủ trì thực hiện.
Cơ chế tuyển chọn theo nguyên tắc cạnh tranh bình đẳng, công khai.
Nâng cao chất lượng thực hiện các nhiệm vụ khoa học và công nghệ.
Công tác xây dựng và triển khai kế hoạch hàng năm được đổi mới.
Cải tiến quy mô, hồ sơ quản lý đề tài, dự án, bảo đảm chất lượng.
Rút ngắn thời gian, rõ người, rõ việc, rõ trách nhiệm.
Cái đổi mới đầu tiên là chúng tôi thấy rằng là sở cũng đã có những cái tiếp cận với các cái đơn vị.
Để nhận biết được những vấn đề của họ trong quá trình.
đó là một cái để
Cơ sở đó có những cái đặt hàng cho nó đúng với những vấn đề của thực tiễn.
Để giải quyết được những vấn đề thực tiễn và đi vào cái.
Đưa cái kết quả nghiên cứu vào thực tiễn.
Thực tế cho thấy, thời gian vừa qua hoạt động nghiên cứu.
Ứng dụng khoa học công nghệ vào đời sống tại các địa phương trên cả nước.
Đã đạt được nhiều thành tựu đáng ghi nhận.
Điều đó cho thấy sự thay đổi đáng kể về chất lượng trong việc thực hiện các nhiệm vụ nghiên cứu.
Đây là cầu nối để góp phần đưa nhanh kết quả nghiên cứu khoa học từ phòng thí nghiệm vào đời sống.
Tăng tỷ lệ ứng dụng khoa học và công nghệ tại các địa phương trong cả nước. Thưa quý vị, tối ngày 19 tháng 4, Hội Đồng văn tỉnh Hà Giang đã tổ chức lễ hội Khèn Mông với nhiều hoạt động văn hóa thể thao đặc sắc của đồng bào dân tộc Mông trên vùng cao nguyên đá. Lễ hội không chỉ điểm nhấn tô đậm nét truyền thống của đồng bào nơi biên cương mà còn tạo ra sản phẩm độc đáo kích cầu du lịch trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 sắp tới. Lễ hội Khèn Mông là hoạt động bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa dân tộc Mông nói riêng và 17 dân tộc anh em cùng sinh.
Văn hóa truyền thống của đồng bào nơi biên cương đến khách du lịch. Đón đầu mùa du lịch cao điểm, từ nhiều tháng nay các địa phương doanh nghiệp cũng đã gấp rút chuẩn bị cơ sở vật chất cùng các sản phẩm hấp dẫn đa dạng để sẵn sàng đón khách du lịch trong nước và quốc tế đến với biển Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng. Năm 2024, khu du lịch Đồ Sơn tiếp tục lựa chọn chủ đề Đồ Sơn điểm đến bốn mùa với mong muốn tăng cường quảng bá hình ảnh, xây dựng thương hiệu và sản phẩm du lịch.
Phấn đấu xây dựng nơi đây trở thành điểm đến suốt cả bốn mùa của khách du lịch.
Phấn đấu đón 3,8 triệu lượt khách trong nước và quốc tế.
Chuẩn bị cho liên hoan du lịch năm nay.
Chúng tôi đã đưa ra những các chùm hoạt động trong dịp 30 tháng 4 1 tháng 5.
Và hứa hẹn là sẽ tạo ấn tượng đối với du khách khi đến với Đồ Sơn.
Như năm nay thì rất nhiều sản phẩm mới được đưa vào hoạt động.
Ví dụ như là Đồ Sơn sẽ có hai khách sạn 5 sao.
Bên cạnh đó thì bãi tắm Vạn Hương, bãi tắm tự nhiên Vạn Hương cũng sẽ đưa vào hoạt động.
Và chúng tôi cũng đang hoàn thiện hồ sơ để đưa cái sản phẩm mà trải nghiệm tại cánh rừng ngập mặn.
Ở đây thì khi sản phẩm này đưa vào ấy.
Thì chúng ta có thể là một loại hình du lịch của sông nước miền Tây sẽ được trải nghiệm tại Đồ Sơn.
Để đạt được mục tiêu đề ra.
Quận Đồ Sơn đã chú trọng phát triển các sản phẩm du lịch dựa trên thế mạnh nổi trội.
Và hấp dẫn về tài nguyên du lịch của địa phương và được quảng bá rộng rãi đến du khách.
Khu du lịch quốc tế Đồi Rồng hướng tới là một điểm đến có thể đáp ứng cho mọi lứa tuổi.
Bao gồm là một công viên thần thoại, là một điểm đến mà được rất nhiều các gia đình.
Đặc biệt là các gia đình trẻ ưa chuộng. Có một khách sạn.
Và đặc biệt là chúng tôi có một sân golf nổi 27 hố hoàn toàn trên biển đầu tiên tại Việt Nam.
Đồi Rồng cũng sẽ bổ sung rất nhiều những cái tiện ích.
Góp phần gia tăng trải nghiệm của khách hàng có thể kể tới như là công viên ánh sáng Đồi Rồng.
Và dự kiến là tour trải nghiệm sinh thái rừng ngập mặn.
Bên cạnh đó, quận Đồ Sơn thường xuyên tổ chức các lớp đào tạo về chuyên môn nghiệp vụ du lịch cho đội ngũ nhân sự.
Và đẩy mạnh công tác tuyên truyền quảng bá, xúc tiến du lịch bằng nhiều hình thức.
Tập trung huy động mọi nguồn lực đầu tư xây dựng hệ thống cơ sở hạ tầng, phát triển đô thị.
Cải thiện hệ thống giao thông, tăng kết nối liên vùng.
Đặc biệt, Đồ Sơn sẽ tăng cường các biện pháp hỗ trợ doanh nghiệp du lịch trên địa bàn.
Đồng hành cùng doanh nghiệp để phát triển Đồ Sơn trở thành khu du lịch quốc gia theo hướng văn minh hiện đại.